các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các cơ sở khám chữa bệnh, 13 ca phát hiện tại cộng đồng, có 300 ca nghi ngờ do người dân tự test nhanh dương tính, chưa đủ điều kiện khẳng định là ca bệnh.
Như vậy, hiện tại số ca mắc mới trong ngày bằng với đầu tháng 2 năm 2022 là dưới 100 ca một ngày.
Tổng số ca cộng dồn do Bộ Y tế công bố tại tp hcm đến nay là 608.698 ca.
Số ca có hỗ trợ hô hấp là 141 ca, số ca đang thở máy xâm lấn là 25 ca.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn 36 trẻ em dưới 16 tuổi và hai phụ nữ mang thai mắc COVID-19 nằm viện.
Theo báo cáo của Sở Y tế, hiện trên địa bàn tp hcm chỉ còn một ca cách ly tập trung, 6.929 ca đang cách ly tại nhà.
Đây là con số đáng mừng cho ngành y tế tp hcm sau làn sóng COVID-19 vô cùng nặng nề vừa qua.
Bốn ngày liên tục, thành phố Hồ Chí Minh không có ca mắc COVID-19 tử vong.
Tổng số ca tử vong trên địa bàn thành phố.
Hồ Chí Minh đến hiện tại là 20.488 ca, đã tiêm vaccine cho 119.173 trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Như vậy, tính đến hiện tại, tp hcm đã tiêm cho 119.173 trẻ. Tổng số trẻ hoãn tiêm là 2.494 em.
Ngoài ra, ghi nhận 458 trường hợp được chỉ định chuyển đến bệnh viện tiêm.
Các trường hợp phản ứng sau tiêm đều được phát hiện sớm, xử lý kịp thời, hiện sức khỏe ổn định.
Công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự, an toàn và đảm bảo công tác phòng chống COVID-19.
Dự kiến ngày 22 tháng 4, tp hcm sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 trong buổi sáng với 138 điểm.
Bản tiêm tại 22 quận, huyện, thành phố Thủ Đức với khoảng 33.075 trẻ được tiêm.
Dù tình hình dịch bệnh về cơ bản đã được kiểm soát, công tác phòng chống dịch bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực.
Thế nhưng người dân vẫn không nên chủ quan, lơ là.
Nghiêm túc phối hợp cùng chính sách phòng chống dịch của thành phố để nhanh chóng ổn định đời sống.